Bức thư của Chủ tịch nước.
Mở đầu thư, Chủ tịch nước khẳng định năm học 2015-2016, ngành giáo dục đã có nhiều cố gắng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp để tiếp tục đổi mới công tác quản lý, đổi mới mô hình, phương pháp dạy học và đạt được những kết quả tích cực.
Các đội tuyển tham dự thi Olympic khu vực và quốc tế đạt kết quả cao, tiếp tục khẳng định trí tuệ Việt Nam trên trường quốc tế.
Những thành tích của ngành giáo dục đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, tặng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Trong năm học 2016-2017, Chủ tịch nước nhấn mạnh ngành giáo dục cần tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo.
Tập trung phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, tăng cường kỷ cương, kỷ luật.
Quan tâm giáo dục đạo đức, kỹ năng sống.
Ý thức, trách nhiệm công dân, chú trọng đầu tư phát triển giáo dục đào tạo ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Và đối với các đối tượng chính sách, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện gắn với nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Phục vụ có hiệu quả sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Cuối thư, Chủ tịch nước Trần Đại Quang căn dặn các em học sinh, sinh viên tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc.
Nuôi dưỡng khát vọng xây dựng cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Nỗ lực phấn đấu rèn luyện, đạt nhiều kết quả trong học tập, nghiên cứu khoa học để sau này tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng giàu đẹp, phồn vinh.
Vâng, thư chúc mừng của Chủ tịch nước đã thể hiện sự quan tâm, chú trọng của Đảng và Nhà nước đối với sự nghiệp trồng người.
Đồng thời động viên khích lệ các em học sinh sinh viên khởi đầu một năm học mới với nhiều thành tích mới.
lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi một
2016-2017 trên cả nước được thống nhất tổ chức vào lúc 7 giờ 30 phút ngày 5 tháng 9.
Ngày được chọn là ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Và đây là một trong những nội dung của công văn vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo gửi các địa phương hướng dẫn tổ chức khai giảng năm học 2000.
Theo đó, lễ khai giảng bao gồm hai phần là phần lễ và phần hội.
Phần lễ được tổ chức ngắn gọn nhưng đảm bảo trang nghiêm với các nghi thức chào cờ.
Hát quốc ca, không dùng băng, lời bài hát, đọc thư của Chủ tịch nước.
Phần hội tổ chức các hoạt động vui chơi tập thể lành mạnh, ấn tượng để ngày khai trường là một ngày trọng đại và thiêng liêng đối với tất cả học sinh.
Nhất là những học sinh lần đầu đến trường.
Nhà trường tổ chức trang trí khuôn viên sư phạm sạch đẹp, có khẩu hiệu chào mừng năm học và thể hiện quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học mới.
Các trường cần chuẩn bị chú đáo về mọi mặt để lễ khai giảng diễn ra thuận lợi, an toàn.
Thực sự là ngày hội đối với các thầy cô giáo và các em học sinh, đồng thời thu hút được sự quan tâm ủng hộ của toàn xã hội.
Sau ngày khai giảng, nhà trường tổ chức các hoạt động dạy và học ngay, đảm bảo chương trình và kế hoạch năm học đề ra.
Vâng, để niềm hân hoan đón năm học mới lan tỏa đến nhiều hoàn cảnh kém may mắn, rất nhiều hoạt động có ý nghĩa đã được các cơ quan đoàn thể thực hiện ngay trước ngày khai giảng.
Và 5 suất học bổng trị giá 100 triệu đồng vừa được Công ty Cổ phần Điện lực Khánh Hòa trao cho các em học sinh nghèo học giỏi.
Trên địa bàn thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh nhân dịp năm học mới 2016-2017.
Mỗi suất học bổng có giá trị 20 triệu đồng. Số tiền này sẽ được gửi ngân hàng và rút từng phần vào mỗi học kỳ để đảm bảo cho các em học sinh đủ tiền trang trải việc học.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Cặp lá yêu thương được Công ty Cổ phần Điện lực Khánh Hòa phát động.
Toàn bộ kinh phí được huy động từ sự đóng góp của cán bộ nhân viên của đơn vị, qua đó nhằm hỗ trợ giúp đỡ những học sinh nghèo hiếu học có thêm điều kiện đến trường.
Cùng với việc chăm lo đời sống tinh thần cho các đối tượng chính sách, thời gian qua, Đảng, Nhà nước và các tổ chức xã hội đoàn thể đã triển khai chương trình hỗ trợ nhà ở cho giáo viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đây thực sự là sự hỗ trợ thiết thực giúp nhiều giáo viên an cư, ổn định cuộc sống để toàn tâm cho sự nghiệp trồng người cao cả của mình.
Chồng thì không có việc làm ổn định, ba con ăn học, sau 36 năm công tác, cô giáo Trần Thị Hà Lang, trường mầm non Phú An.
Huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế mới có được ngôi nhà của chính mình. Niềm vui này có được là nhờ sự hỗ trợ từ chương trình Mái ấm Công đoàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước khi nghỉ hưu thì cũng có bên bản thân là cũng có một căn nhà để mà sống, rồi rất là cảm ơn về bên phía nhà nước, chính quyền.
Nhằm chăm lo đời sống, đáp ứng nhu cầu, nguyện vọng về nhà ở cho công nhân viên chức lao động, giúp.

những ngôi nhà máy ấm công đoàn nhà tình nghĩa được hỗ trợ đã giúp cho những gia đình công nhân viên chức nghèo

Văn sâu sắc mà chương trình mang lại. Bản tin tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự.
Tại Cà Mau, chỉ sau 3 ngày nhận được tin báo, Công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau đã điều tra làm rõ thủ phạm.
Thực hiện hành vi đột nhập vào nhà dân lấy trộm gần 70 triệu đồng.
Đó là đối tượng Nguyễn Văn Bạc sinh năm 1996, chú xã Viên An, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Bạc khai nhận do có mối quan hệ gia đình thân thiết với anh Nguyễn Thanh Hiền.
Trú tại huyện Phú Tân và nắm bắt được quy luật sinh hoạt cũng như nơi để tiền của gia đình anh Hiền.
Lợi dụng đêm tối lúc gia đình anh Hiền ngủ say, Bạc đã lẻn vào nhà lấy đi toàn bộ số tiền khoảng 60 triệu đồng.
Một mặt dây chuyền vàng 18K trọng lượng 1,5 chỉ cùng nhiều tài sản khác rồi đem đi cất giấu.
Sau 3 ngày điều tra, công an huyện Phú Tân đã bắt được đối tượng, thu hồi tài sản trả lại cho gia đình bị hại.
Việc kinh doanh bán hàng trên mạng đã phát sinh thêm một nghề mới.
Đó là công việc làm người vận chuyển, người giao hàng với cách gọi quen thuộc là shipper.
Công việc shipper đang thu hút nhiều người tham gia, nhất là số sinh viên tranh thủ làm thêm.
Tuy nhiên, lợi dụng sự ràng buộc lỏng lẻo giữa hai bên đã xuất hiện thủ đoạn lừa đảo.
Cướp tài sản nhằm vào các shipper, ghi nhận tại tỉnh Lạng Sơn.
Mải chơi, học hành thì giang dở, lười lao động, không công ăn việc làm.
Thích hưởng thụ.
Để có tiền phục vụ nhu cầu ăn chơi, đối tượng Lường Văn Ngộ đã rủ dê và bàn bạc với Vi Xuân Tới.
Đi cướp tài sản của người bán hàng trên mạng.
Ngày 21 tháng 8 năm 2016, Lường Văn Ngộ đã lên Facebook đặt mua điện thoại di động của một người bán hàng.
Tại chợ cửa khẩu Tân Thanh, Văn Lãng.
Không chút nghi ngờ, số hàng được đặt mua gồm 5 chiếc điện thoại di động với tổng trị giá 13 triệu 200 nghìn đồng.
Được giao cho người vận chuyển là anh Đào Văn Cần.
tạm trú tại thôn Bản Thầu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, với số tiền công là 400.000 đồng. Em ở cái địa hình rừng núi Lạng Sơn mình nhiều rồi thì em nghĩ là từ bản nọ sang bản kia mà đi đường hoang vắng như thế nó là chuyện bình thường chị ạ. Em không hề nghĩ mảy may là khi vào đây là mình có thể xảy ra cướp. Đúng em cảm thấy là mình vẫn còn quá may. Bởi vì những cái tình tiết lời khai man rợ của những kẻ mà định hại em qua thì đúng em cảm thấy là lạnh sống lưng thật.
Để thực hiện âm mưu cướp chót lọt, hai đối tượng Ngộ Tới đã nghiên cứu địa điểm để ra tay với người giao hàng.
Chúng đã lên kế hoạch kỹ lưỡng và cuối cùng quyết định chọn khu vực hoang vắng trên đồi thông.
Cách xa khu dân cư để dễ bề ra tay mà không bị phát hiện.
Khi anh Đào Văn Cẩn vận chuyển thuê lô điện thoại trên từ cửa khẩu Tân Thanh đến xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình.
Theo yêu cầu của Lường Văn Ngộ.
Chúng đã lừa dẫn anh lên đồi thông vắng vẻ thuộc thôn Dinh Chùa, xã Tú Đoạn.
Rồi dùng gậy tấn công và khống chế cướp đi 5 chiếc điện thoại.
Tiền tiêu xài thì có ý định lên đi cướp, nhưng các mặt hàng khác thì không biết làm thế nào.
Lên một trang của điện thoại, xong đặt hàng và chọn điện thoại.
Sau khi chọn được thì có rủ một người.
Bạn tên là Tới có nói về ý định của mình. Sau khi nói thì Tới cũng đồng ý làm.
Trước đó tại thị trấn Lộc Bình cũng đã xảy ra một vụ cướp có thủ đoạn tương tự.
Một đối tượng là học sinh cấp 3 đặt mua hai chiếc điện thoại di động đắt tiền qua mạng.
Khi nhân viên giao hàng của công ty điện thoại đem hàng đến đã bị đối tượng cướp giật rồi bỏ chạy.
Từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn huyện Lộc Bình đã xảy ra 8 vụ cướp và cướp giật tài sản.
Đều được công an huyện khẩn trương điều tra làm rõ.
Qua các vụ cướp cho thấy các đối tượng gây án đều trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Thậm chí có đối tượng đang là học sinh cấp ba.
Thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình cùng với sự đua đòi ham chơi, thích hưởng thụ.
Đã đẩy các em vào con đường phạm tội. Thì qua những cái vụ cướp ở đây thì các đối tượng ở đây thì thường.
Có sử dụng ma túy và thường sống lang thang, cho nên là cái nhận thức hiểu biết pháp luật còn kém.
Cho nên dẫn tới cái việc mà thực hiện cái hành vi cướp tài sản một cách mà liều lĩnh táo tợn.
Không suy nghĩ đến cái hậu quả mà về mặt pháp luật mà mình sẽ phải gánh chịu.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm cho những người vận chuyển hàng hóa có giá trị.
Khi bị người lạ điều đến địa bàn lạ vắng vẻ, phải hết sức cẩn trọng.
Cảnh giác phòng ngừa các đối tượng manh động cướp tài sản.
Nhằm động viên khích lệ cán bộ và chiến sĩ cùng người dân đã có thành tích.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thừa ủy quyền của Giám đốc Công an tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, Công an thành phố Lạng Sơn.
Đã tổ chức lễ trao tặng giấy khen cho các cá nhân.
Trong chuyên án bắt giữ nhóm tội phạm hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Và bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Kịp thời ngăn chặn hình thành tội phạm có tổ chức được nhân dân hoan nghênh.
Trong vụ án đối tượng ngáo đá cướp xe taxi, lực lượng công an phối hợp.
Cùng nhân viên bảo vệ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn.
Đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Cam Văn Lợi.
Trú tại đường Cao Thắng, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Nhằm biểu dương chiến công trên của cán bộ chiến sĩ và các công dân.
Ủy ban nhân dân thành phố, Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn đã tặng giấy khen cho 12 cá nhân.
Đã trực tiếp tham gia hai vụ án trên.
Mưu trí dũng cảm trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Và không ngừng hoàn thiện, nghiên cứu, hoàn thành tốt nhiệm vụ trên mọi mặt công tác.
Đó là câu chuyện về niềm say mê nghiên cứu công nghệ thông tin của Thiếu tá Tống Văn Lợi.
Và các cán bộ ở phòng hồ sơ công an tỉnh Đắk Lắk đã viết nhiều phần mềm tin học.
Cài đặt và ứng dụng công nghệ thông tin để nâng cao hiệu quả công tác hồ sơ nghiệp vụ công an.
Mấy năm nay, phòng hồ sơ của Công an tỉnh Đắk Lắk dưới sự chỉ đạo động viên của lãnh đạo phòng.
Một nhóm cán bộ có hiểu biết về tin học gồm 7 người do Thiếu tá Tống Văn Lợi.
Đội trưởng đội hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát chủ trì đã kiên trì chịu khó nghiên cứu.
Viết 9 phần mềm, cài đặt để ứng dụng vào công tác hồ sơ.
Như các phần mềm quản lý yêu cầu tra cứu, quản lý văn thư, quản lý công việc, quản lý cán bộ.
Quản lý danh chỉ bản đối tượng vi phạm pháp luật.
Quản lý hồ sơ rút mượn, cấp phát biểu mẫu, theo dõi, đôn đốc hồ sơ chưa đủ thủ tục nộp lưu.
Bộ Công an chỉ tin học hóa một cái số công tác trọng tâm.
Xuất phát từ những cái đó thì chúng tôi đã thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị.
Tranh thủ vào các buổi làm việc ngoài giờ hành chính vào thứ bảy, chủ nhật.
Để tích cực tìm hiểu những cái tài liệu liên quan đến quá trình công tác cũng như nghiệp vụ.
Từ đó xây dựng.
Các phần mềm để đưa vào ứng dụng sao cho có hiệu quả và phục vụ cho việc cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao chất lượng công tác cũng như là năng suất của công việc.
Nhờ ứng dụng các phần mềm cụ thể, đi sâu vào từng lĩnh vực của công tác hồ sơ.
Nên việc tổ chức đăng ký, quản lý, lưu trữ hồ sơ ở phòng hồ sơ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Ngày càng đi vào nền nếp khoa học.
Hệ thống thông tin, tàng thư, hồ sơ lưu trữ được củng cố hoàn thiện.
Nhiều hệ thống thông tin đã được điện.
Tử hóa thành cơ sở dữ liệu, góp phần tiết kiệm nhiều công sức, kinh phí.
Rút ngắn thời gian tra cứu, khai thác, trao đổi thông tin với các đơn vị nghiệp vụ.
Với sự góp sức tích cực của đồng chí Lợi và các đồng sự.
Từ năm 2013 đến nay, cán bộ chiến sĩ phòng hồ sơ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhập vào cơ sở dữ liệu điện tử gần 140.000 thẻ, tài liệu các loại.
Và tra cứu hơn 250.000 trường hợp.
Trong đó gần 18.000 trường hợp có tài liệu.
Để phục vụ yêu cầu công tác.
Điều tra, quản lý an ninh trật tự xã hội của các đơn vị nghiệp vụ.
Chúng tôi cũng thường xuyên khuyến khích cán bộ chiến sĩ.
Mà đặc biệt là cái đội ngũ tin học của phòng hồ sơ.
Nghiên cứu ứng dụng và các phần mềm áp dụng vào công tác.
Là theo dõi, quản lý, tích lũy, khai thác các thông tin hồ sơ.
Để rồi nó giảm đi các cái công sức của anh em cán bộ chiến sĩ bỏ ra rất là nhiều.
Chính vì vậy chúng tôi trong những năm.
Gần đây thì cũng khuyến khích cho các đồng chí tin học.
Đồng chí Lợi, đồng chí Thích sản xuất ra rất là nhiều phần mềm.
Có những cái phần mềm thì đã được ứng dụng trên toàn cái công an tỉnh này.
Những đóng góp của Thiếu tá Tống Văn Lợi và các đồng nghiệp.
Ở phòng hồ sơ Công an tỉnh Đắk Lắk trong những năm qua là rất đáng ghi nhận.
Bởi trong giai đoạn hiện nay, việc nghiên cứu sáng tạo.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, lưu trữ hồ sơ.
Phục vụ điều tra xử lý tội phạm là một nhiệm vụ rất cần thiết.
Cấp bách của lực lượng công an nhân dân trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, năm 2016 là năm mà các cơn bão liên tục ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Tại tỉnh Phú Yên, hiện người dân ở các vùng sung yếu thường xuyên bị triều cường uy hiếp.
Cũng như đang phải chuẩn bị các phương án ứng phó.
Phóng sự phản ánh tại vùng Triều Cường, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Hơn 7 tháng.
Kể từ ngày đợt triều cường đầu tiên xảy ra vào cuối tháng 1 năm 2000.
Tại khu vực phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Sóng lớn nhấn chìm tàu cá của anh em nhà ông Huỳnh Văn Bình và Huỳnh Văn Minh.
Đến giờ, hậu quả của nó vẫn chưa khắc phục xong.
Lo sợ triều cường bất ngờ có thể xảy ra.
Những ngư dân chuyên đánh bắt cá ngừ đại dương đã phải tất bật tu sửa tàu thuyền ngay từ tháng 7 âm lịch.
Bởi theo bà con, thời tiết ngày càng diễn biến bất thường.
Sóng gió nổi lên bất cứ lúc nào.
lúc này khu vực bờ nam cửa đà diễn thuộc phường phú đông
Lúc này, khu vực bờ nam cửa Đà Diễn thuộc phường Phú Đông.
Cũng biến đổi nhanh chóng sau các đợt triều cường.
Nhà máy đóng tàu này chưa đầy một năm nay.
Từ chỗ còn trên bãi, nay quá nửa đã bị sụp xuống biển.
Bờ biển khu vực này cũng bị phá hủy nặng nề.
Cạnh đó, khu tập kết, sửa chữa tàu thuyền của vợ chồng bà Phạm Thị Hoa.
Từ một trại sửa chữa kiên cố với hai gian nhà xây.
Nay chỉ còn một bãi đất với vật liệu ngổn ngang.
Giếng nước của gia đình giờ nằm chơ vơ bên mép sóng.
Nếu mình không làm thì lấy đâu bà con nó làm như hôm Tết ấy.
Mấy cái kia mà nó chìm ở vị kia ấy, là mình phải ráng cố gắng mình khắc phục lại.
Giờ là dân ở đây là hai bên, kẻ phường 6 với kẻ Xóm Rớ đi.
Là cũng nhờ, cũng yêu cầu nhà nước cũng tạo điều kiện sao mà làm đổ kè.
Làm cái bến có bà con yên tâm mà kêu ghe cho đỡ.
Xong do vậy cứ xét đít chạy miết là khổ.
Ở khu vực khu dân cư xóm Rớ, phía ngoài kè biển xóm Rớ đang triển khai xây dựng nhưng vẫn còn dang dở.
Phía trong làng, người dân đã tự đầu tư bao cát chắn nước phía trước nhà.
Phòng khi trời mưa to, sóng lớn.
Xây dây thì dân là cũng đỡ một phần nào.
Nhưng mà có ngược cái là bây giờ là chủ yếu coi thử là.
Sống ấy nó chịu được bao nhiêu.
Chứ còn như bây giờ vậy cái mình nói chắc ăn cũng có chắc ăn đâu.
Cái phương án thì theo kế hoạch đã được Ủy ban thành phố Tuy Hòa là xây dựng cái phương án rồi.
Tiếp sau đây là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại một số địa phương trên cả nước.
Vào tối ngày 2 tháng 9 tại km 1038+400 quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Long Bình, xã Bình Long, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và mô tô làm hai người thương vong.
Xe mô tô do Nguyễn Công Trầm điều khiển theo hướng Bắc Nam, phía sau chở Lê Duy Cường.
Khi đến đoạn đường trên, bất ngờ húc vào ô tô do Đồng Tấn Đạt điều khiển ngược chiều.
Vụ tai nạn khiến Nguyễn Công Trần tử vong và Lê Duy Cường bị thương nặng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào trưa ngày 3 tháng 9, một người đàn ông chạy xe máy trên đường Võ Văn Kiệt.
Khi gần đến cầu nước lên thì bị xe tải cẩu do Nguyễn Ngọc Tú điều khiển đang chạy lùi tông trúng.
Nạn nhân và xe máy bị cuốn vào gầm dẫn đến tử vong.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, vào lúc 4 giờ sáng ngày 3 tháng 9.
Chiếc xe tải do tài xế Lê Văn Cường điều khiển, trên xe chở đầy gỗ keo chạy theo hướng Đức Thọ về thị xã Hồng Lĩnh.
Khi qua cầu Đặng Quang, xã Đức Lâm đã bất ngờ lao vào lan can cầu.
Vụ tai nạn may mắn không gây thiệt hại về người, chiếc xe bị hư hỏng phần đầu và phần thân bên trái.
Cây gỗ keo trên xe tràn xuống mặt đường, lan can cầu Đặng Quang cũng hư hỏng.
Nhiều năm nay trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương tồn tại một số vòng xuyến rất lớn.
Cộng với việc không có hệ thống chiếu sáng nên mỗi khi các phương tiện lưu thông qua đây rất khó khăn, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Thực tế đã có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Vòng xuyến ngã tư đường Thanh Bình, thành phố Hải Dương được thiết kế rất rộng.
Trong khi đó mặt đường lưu thông lại hẹp, làm cho người và phương tiện tham gia giao thông qua đây rất khó khăn.
Đặc biệt, tại các khu vực này không có biển phản quang cũng như không có đèn chiếu sáng vào ban đêm.
Nên đã có nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Thực tế nhiều điểm giao cắt ở các ngã ba, ngã tư được thiết kế chưa hợp lý.
Đã gây bất tiện đối với người và các phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là các vòng xuyến nằm giữa ngã tư trên tuyến giao thông.
Thuộc các phường Tân Bình và phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương. Trước thì phải nói là cái đường nó chưa đông thì nó cũng chưa xảy ra gì.
Tương tự, tại nút giao dẫn từ đường Trường Trinh và chợ Hội Đô.
Đây là chợ đầu mối của thành phố Hải Dương.
Hàng ngày trên tuyến đường này, người và phương tiện lưu thông rất đông.
Tuy nhiên tại vòng xuyến này rất lớn.
Và cũng không có hệ thống phản quang.

Được biết, khi xây dựng đô thị mới phía tây thành phố Hải Dương.
Chủ đầu tư là tập đoàn Nam Cường chưa tính hết phương án đảm bảo an toàn giao thông.
Tại các khu vực vòng xuyến này.
Để giải quyết thực trạng trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương đã có.
Văn bản yêu cầu chủ đầu tư khẩn trương có biện pháp khắc phục.

Trong một tháng ra quân thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm quy định về mũ bảo hiểm.
Và các hành vi dừng đỗ sai quy định từ sáng sớm tới đêm.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đã xử lý hơn 8.700 trường hợp vi phạm.
Trong đó hơn 8.500 trường hợp vi phạm về mũ bảo hiểm bị cảnh sát cơ động Hà Nội xử phạt tại chỗ.
Với tổng số tiền phạt gần 1,3 tỷ đồng.
Ba trường hợp vi phạm lỗi lạng lách bị cảnh sát cơ động lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Quá trình làm nhiệm vụ tuần tra xử lý mũ bảo hiểm ban ngày, lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã phát hiện 85 vụ có biểu hiện phạm pháp hình sự với 137 đối tượng.
Qua đó thu giữ nhiều hàng nóng như ma túy, các loại vũ khí nguy hiểm.
Sau khi phát hiện ngăn chặn các hành vi phạm pháp của các đối tượng.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã bàn giao lại cho công an trên địa bàn xử lý theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có bản thông báo về việc điều chỉnh giao thông.
Một số tuyến đường quận Gò Vấp phục vụ việc thi công cầu vượt thép ở ngã 6 Gò Vấp.
Gói thầu xây dựng nhánh Nguyễn Oanh, Nguyễn Kiệm từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 22 tháng 2 năm 2000.
Theo đó, đơn vị thi công sẽ rào chắn, chiếm dụng một phần đường Nguyễn Oanh và Nguyễn Kiệm.
Đường Nguyễn Văn Nghi sẽ tổ chức chạy một chiều theo hướng từ ngã 6 Gò Vấp đến đường Nguyễn Thái Sơn.
Lộ trình thay thế: Nguyễn Thái Sơn, Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh, ngã 6 Gò Vấp.
Hoặc Nguyễn Thái Sơn, Phạm Ngũ Lão, ngã 6 Gò Vấp.
Đường Trần Thị Nghỉ sẽ tổ chức chạy một chiều theo hướng từ ngã 6 Gò Vấp đến đường Phan Văn Trị.
Lộ trình thay thế: Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh, ngã 6 Gò Vấp.
Hoặc Phan Văn Trị, Nguyễn Thái Sơn, Phạm Ngũ Lão, ngã 6 Gò Vấp.
Theo phương án đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh duyệt.
Dự án cầu vượt thép tại ngã 6 Gò Vấp sẽ có hình chữ Y với nhánh chính nằm theo hướng đường Nguyễn Oanh, Nguyễn Kiệm.
Và nhánh rẽ theo hướng đường Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Oanh.
Tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng tuyến đường nối quốc lộ 1A Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa, quốc lộ 48.
tuyến đường quốc lộ bốn mươi tám d được coi là một đường nối nối quốc lộ một a nghĩa đàn thị xã thái hòa quốc lộ bốn mươi tám d tỉnh nghệ an